Nhân dịp chào mừng Ngày Phụ nữ Việt Nam ngày 20 tháng 10, đồng thời nhằm thể hiện tình cảm, sự sẻ chia của những người trẻ đối với những người phụ nữ làm việc trong điều kiện môi trường khắc nghiệt, khó khăn.
Ban Thường vụ Thành đoàn Hà Nội phối hợp với Ban Thường vụ Đảng ủy khối doanh nghiệp Hà Nội đã tổ chức chương trình Hoa về trên phố dành cho các chị em phụ nữ ngành vệ sinh môi trường thủ đô.
Với mục tiêu nhằm động viên, chia sẻ những niềm vui, nỗi buồn, vất vả đối với những người phụ nữ lao động nặng nhọc, 50 suất quà và hoa được trao tặng cho 50 tổ nữ công nhân vệ sinh môi trường.
Đồng thời, đoàn viên thanh niên thủ đô cũng tổ chức tặng hoa, quà cho nữ lao công trên các tuyến phố địa bàn thành phố Hà Nội.
với mục tiêu nhằm động viên chia sẻ những niềm vui nỗi buồn vất vả đối với những người phụ nữ lao động nặng nhọc năm mươi xuất quà và hoa được trao tặng cho năm mươi tổ nữ công nhân vệ sinh môi trường
Phát động và triển khai chương trình Hoa về trên phố nhân dịp ngày Phụ nữ Việt Nam 20 tháng 10 để nhằm tôn vinh và tri ân, đồng thời là chia sẻ những cái khó khăn cho những chị em là nữ lao công.
Bên cạnh những phần quà và hoa khích lệ động viên, gần 1.000 đoàn viên thanh niên thủ đô đến từ các trường đại học và các quận nội thành cũng sẽ có gần 4 giờ đồng hồ trải nghiệm các hoạt động.
Cùng họp giao ban, phân công nhiệm vụ, cùng làm việc, cùng ăn với gần 800 lao động nữ công nhân vệ sinh môi trường.
bên cạnh những phân quà và hoa được trao tặng cho năm mươi tổ nữ công nhân vệ sinh môi trường gần một đoàn viên thanh niên thủ đô đến từ các trường đại học và các quận nội thành cũng sẽ có gần bốn giờ đồng hồ trải nghiệm các hoạt động

Đầy nhân văn của những người trẻ.